Thời điểm này, dù mới bước vào đầu mùa khô, nhưng một số địa phương trong tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra tình trạng nắng hạn gay gắt.
Nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp, ao hồ chăn nuôi đành phải bỏ hoang.
Chỉ mới đầu mùa nắng nhưng hạn hán xâm nhập mặn đã khiến cho nhiều bà con nông dân khốn khổ.
Xứ đồng Phổ Cường có khoảng 300 hectare lúa, không có nước ngay từ đầu vụ.
Hectare phải chuyển đổi cây trồng để tránh bỏ hoang.
Tuy nhiên, dù trồng loại cây nông nghiệp cần ít nước, bà con nông dân cũng không thể canh tác vụ hè thu vì ruộng khô cháy.
Dưới cống á, mà ta truyền xa quá ta phải dùng cái ống này để cho nó truyền tới, chứ nhiều lúc nó xa quá là đi cái rãnh vậy nè, là nó hút hết là nó tới đâm đậu vậy là nó lâu mà không có nước nữa, nên người ta phải dùng cái ống đó. Bước vào vụ hè thu, ngay từ đầu mùa, toàn tỉnh Quảng Ngãi có 6,7 hecta diện tích cây trồng bị hạn nặng.
Trong đó hạn nặng nhất là thị xã Đức Phổ với 1.200 hectare thiếu nước trầm trọng.
Nắng nóng gai gắt kéo dài, mực nước trên các sông, suối khô cạn, hồ đập chỉ đạt 40.
Dự báo tình trạng này kéo dài đến tháng 8 và nguy cơ vụ hè thu này hạn, xâm nhập mặn lịch sử tại Quảng Ngãi.
Hiện ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương đối phó với hạn hán đầu mùa.
Làm văn bản xin ý kiến của Ủy ban huyện, phòng nông nghiệp cũng như là trạm thủy nông số 6.
Nước chống hạn cho đập Lâm Bình thì cái số lượng xin là 5 ngày, nhưng mà nguồn nước của huyện Hoành Sơn cũng khó khăn nên chỉ có cho 3 ngày.
Nước này thì chỉ có cứu khoảng cỡ 400 đến 50 hecta thôi. Còn.
Số còn lại mà nếu như trời không mưa, cứ kéo nắng kéo dài như thế này thì dẫn đến là đầm Lâm Bình, diện tích đầm Lâm Bình là sẽ.
Ngành nông nghiệp Quảng Ngãi đang triển khai biện pháp cắt nước hệ thống thủy lợi cho các địa phương tưới luân phiên.
Đồng thời khẩn trương sửa chữa kênh mương.
Nạo vét, duy tu, sửa chữa các cửa cống bị hư hỏng để tránh thất thoát nguồn nước vụ hè thu nhằm hạn chế tình trạng đồng ruộng bỏ hoang vì nắng hạn.